Hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao của Tổ chức An ninh và Hợp tác châu Âu OSCE đã khai mạc vào ngày hôm qua tại Bắc Macedonia.
Chương trình nghị sự của hội nghị bao gồm các nội dung liên quan đến tương lai của tổ chức OSCE, vấn đề ngân sách và những thách thức mà tổ chức này đang phải đối mặt.
Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov và Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken đã tham dự hội nghị kéo dài 2 ngày này, nhưng ở hai thời điểm khác nhau.
Hội nghị diễn ra trong bối cảnh nhiều nước không tham dự.
Trước đó cùng ngày, cơ quan báo chí Bộ Ngoại giao Litva thông báo, Ngoại trưởng các nước Latvia, Litva và Estonia sẽ tẩy chay cuộc họp cấp bộ trưởng OSCE vì có sự tham gia của ông Lavrov.
Ngoại trưởng Ukraine Dmitry Kuleba cũng tuyên bố từ chối tham gia cuộc họp.
OSCE gồm 57 thành viên từ các khu vực Bắc Mỹ, châu Âu và châu Á, được thành lập trong chiến tranh lạnh nhằm giúp xoa dịu căng thẳng giữa Đông và Tây.
Bắc Macedonia hiện giữ chức chủ tịch luân phiên của tổ chức và ngoại trưởng nước này đã mời ông Lavrov tham dự cuộc họp kéo dài 2 ngày.
Bắt đầu từ ngày 30 tháng 11.